Nhằm tôn vinh, nhân rộng và lan tỏa những tấm gương điển hình tiên tiến trong thực hiện nhiệm vụ, vào tối ngày hôm qua, ngày 27 tháng 11, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển vừa tổ chức chương trình giao lưu điển hình tiên tiến giai đoạn
Thực hiện lời dạy của Bác, từ phong trào thi đua quyết thắng 5 năm qua, cán bộ chiến sĩ cảnh sát biển đã ra sức thi đua, từ đó xuất hiện nhiều điển hình tiên tiến, tiêu biểu với nhiều cách làm hay, sáng tạo, hiệu quả, đóng góp quan trọng vào kết quả thực hiện nhiệm vụ của toàn lực lượng.
Đặc biệt là những tâm tư tình cảm của những người lính đang nắm trọng trách đưa con tàu ra khơi làm nhiệm vụ, cứu hộ cứu nạn, đấu tranh phòng chống tội phạm buôn lậu, gian lận thương mại với nhiều thách thức, gian khó trên biển.
Đêm giao lưu đã tiếp tục truyền lửa cho toàn thể cán bộ chiến sĩ, nhất là chiến sĩ trẻ, ý thức rõ trách nhiệm khi mang trên mình màu áo Cảnh sát biển Việt Nam.